Từ khi được ban hành thông tư số 11 do Bộ Kế hoạch và Đầu tư ban hành với các quy định mới về lộ trình đấu thầu qua mạng kể từ năm hai nghìn.
Đã tạo thuận lợi cho bên mời thầu, nhà thầu và các bên liên quan tham gia hệ thống mạng đấu thầu quốc gia.
Sau 6 tháng triển khai thực hiện, thông tư này đã cho thấy những hiệu quả rõ rệt, góp phần tăng tính cạnh tranh, minh bạch trong các hoạt động đấu thầu. Kể từ khi có thông tư 11 với các quy định mới về lộ trình đấu thầu qua mạng, đơn vị này chỉ cần lên mạng, đăng ký tham gia hệ thống, nộp hồ sơ theo đường bưu điện và nhận kết quả đăng ký trực tuyến mà không phải đến nơi nộp trực tiếp. Đơn vị này cũng có thể xem các hồ sơ mời thầu, biên bản mở thầu công khai của bên mời thầu và có thể nhận tư vấn các vấn đề còn vướng mắc thông qua tổng đài của trung tâm đấu thầu qua.
Còn góp phần quản lý thống nhất thông tin về đấu thầu trên phạm vi cả nước, giúp các cơ quan quản lý nâng cao khả năng giám sát, thống kê hiệu quả công tác đấu thầu.
Thông tư 11 ấy, thì nó mang lại rất là nhiều những cái mặt được cho cái đấu thầu nói chung và trong đó có đấu thầu qua mạng.
Đặc biệt rằng là để giúp cho đạt được cái mục tiêu là gì? Là công bằng, minh bạch, hiệu quả kinh tế và cạnh tranh trong đấu thầu.
Đối với cả đấu thầu qua mạng thì nội hàm của nó thì nó gồm hai cái nội hàm chính.
Một là minh bạch hóa trong công tác đăng tải thông tin và thứ hai là xây dựng cái lộ trình đấu thầu qua mạng trong giai đoạn 2019-2025.
Có thể thấy việc ban hành thông tư 11 quy định chi tiết việc cung cấp, đăng tải thông tin về đấu thầu.
Lựa chọn nhà thầu qua mạng là cần thiết nhằm tạo khung khổ pháp lý thống nhất, hoàn chỉnh và đơn giản hóa các thủ tục trong đấu thầu.
Đặc biệt là thủ tục trong việc cung cấp và đăng tải thông tin gắn với việc xây dựng chính phủ điện tử theo đúng chủ trương của chính phủ.